Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, một vùng áp thấp hình thành trên khu vực Biển Đông, di chuyển theo hướng Tây về phía đất liền nước ta, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo khoảng 13 giờ chiều nay ngày 6 tháng 10, tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Sau đó, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo, nguy cơ cao có thể xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi, ngập úng tại các đô thị vùng trũng thấp.
Ngoài ra, các tỉnh miền Trung cần đề phòng hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa chồng mưa, lũ chồng lũ.
Ngay trong sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp về phương án ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lũ lớn trên Biển Đông.
Hiện hầu hết các hồ thủy điện lớn ở khu vực phía Bắc đã đầy nước cần xả lũ. Hồ Hòa Bình đã mở một cửa xả đáy vào ngày 5 tháng 10.
Bên cạnh đó, hiện trên khu vực Biển Đông đang xuất hiện một vùng áp thấp cách bờ biển từ Bình Định đến Khánh Hòa 330 km về phía đông.
Do đó mưa lớn sẽ xuất hiện trên cả nước.
Mưa to đến rất.
To sẽ tập trung ở Trung Bộ, có diễn biến phức tạp và khả năng kéo dài cao.
Theo báo cáo, hiện có hơn 1.000 tàu cá, hơn 950 hecta nuôi trồng thủy sản và gần 220.000 lồng bè nằm trong khu vực dự kiến ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới. Có cái giải pháp cho cái đảm bảo an toàn nuôi trồng thủy hải sản ở ven biển, khu vực này rất lớn, không những chỉ về tài sản mà còn kể cả là con người. Chú tránh khi mà có tình huống mà phức tạp, gió lớn là phải đảm bảo thực hiện nghiêm chỉnh cái chỉ đạo của chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, khách du lịch bắt đầu quay trở lại sau dịch COVID-19, các địa phương cần chú trọng bảo đảm an toàn.